Để tiếp nhận giải quyết thủ tục hành chính, nhiều cơ quan hành chính sẽ làm việc vào thứ Bảy và công chức làm việc thời gian trên sẽ được nghỉ bù.
Theo quyết định do Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội Nguyễn Đức Trung vừa ban hành, các cơ quan tổ chức làm việc vào sáng thứ Bảy hàng tuần, trừ ngày lễ, ngày Tết và các ngày nghỉ khác theo quy định để tiếp nhận giải quyết toàn bộ thủ tục hành chính thuộc trách nhiệm thẩm quyền giải quyết.
Những đơn vị thuộc đối tượng trên gồm các sở Kế hoạch và Đầu tư, Tài nguyên và Môi trường, Lao động, Thương binh và Xã hội, Xây dựng, Tư pháp, Giao thông vận tải, Nông nghiệp và Phát triển nông thôn, Quy hoạch kiến trúc, Ban quản lý các khu công nghiệp và chế xuất, Ủy ban nhân dân các quận, huyện, thị xã, Ủy ban nhân dân các phường, thị trấn.
Các cơ quan của Trung ương được tổ chức theo ngành dọc đặt tại thành phố cũng sẽ tổ chức làm việc vào các ngày thứ bảy hàng tuần để tiếp nhận giải quyết thủ tục hành chính theo quy định của cơ quan ngành dọc cấp trên.
Với chính quyền cấp xã, việc làm vào thời gian trên được căn cứ nhu cầu thực tế để quyết định. Tương tự, các tổ chức hành chính trực thuộc sở, cơ quan ngang sở, các chi cục và tổ chức tương đương cũng căn cứ nhu cầu thực tế để quyết định làm việc vào sáng thứ Bảy.
Cán bộ công chức làm việc thứ bảy được nghỉ bù. Trường hợp cơ quan không bố trí nghỉ bù đủ số thời gian thì phải trả lương làm thêm giờ. Thời gian bắt đầu thực thi quyết định này từ ngày.